Theo thông tin từ Liên Bộ Công Thương Tài chính, từ 15 giờ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, giá các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường sẽ đồng loạt giảm từ 182 đồng một lít đến 380 đồng một lít.
Để bình ổn giá xăng dầu trong nước từ đầu năm 2019 đến nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã điều hành chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu liên tục và ở mức cao nhằm giữ ổn định giá hoặc hạn chế mức tăng giá bán xăng dầu trong những giai đoạn nhạy cảm như là nghỉ lễ, thị trường có biến động lớn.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
trong đó có danh sách kinh tế vĩ mô và ngoại hối của các đối tác thương mại lớn của mỹ

Như vậy là cùng với những diễn biến mới của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đang diễn ra hiện nay, Việt Nam đang đối diện với cả cơ hội lẫn thách thức.
Bà Virginia là một doanh nhân Mỹ đang làm việc tại Việt Nam.
Cùng với AmCham, bà luôn tham gia nhiều sự kiện kinh tế quan trọng Việt Nam Hoa Kỳ nhằm thúc đẩy đầu tư từ Mỹ vào Việt Nam, cũng như kết nối hợp tác kinh doanh giữa các doanh nghiệp hai nước.
Chúng ta có thể nâng tầm quan hệ kinh tế trong thời gian tới.
Tuy nhiên, Việt Nam phải tuân theo những tiêu chuẩn thương mại toàn cầu, nắm bắt các cơ hội đang đến cũng như vượt qua các thách thức từ bối cảnh kinh tế thế giới hiện tại mang lại.
Chúng tôi sẽ giúp hai quốc gia hợp tác kinh tế cùng nhau.
Số liệu Cục Thống kê Mỹ vừa công bố cho thấy, 3 tháng đầu năm 2019, tốc độ xuất khẩu hàng hóa từ Việt Nam đến Mỹ tăng 40,2% so.

Đây là tốc độ tăng nhanh nhất trong nhóm 12 nước xuất khẩu lớn vào Mỹ năm 2015.
Tuy nhiên, với ảnh hưởng từ cuộc chiến thương mại Mỹ Trung, Việt Nam sẽ phải đối diện nhiều thách thức.
Trong một thế giới đang biến động nhanh chóng và khó lường, Việt Nam cũng tạo điều kiện để từng bước tăng cường cơ hội nhập khẩu từ Hoa Kỳ.
Duy trì đối thoại với các doanh nghiệp Hoa Kỳ trong quá trình cải thiện thể chế và môi trường kinh doanh.
Với lý do là Việt Nam có thặng dư thương mại trên 20 tỷ đô la Mỹ, thặng dư cán cân vãng lai ít nhất 2% GDP với Mỹ, nên vừa qua, Việt Nam đã bị đưa vào danh sách giám sát.
Động thái này khiến Việt Nam cần xem xét lại các chính sách kinh tế với Hoa Kỳ, cũng như nắm bắt cơ hội đón đầu làn sóng đầu tư của các quốc gia đang dịch chuyển khỏi Trung Quốc.
Với vai trò vị thế ngày càng cao trong khu vực và quốc tế thì Việt Nam tiếp tục được đánh giá là một cái điểm đầu tư hấp dẫn của các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài nói chung, và trong đó không thể không nói đến những doanh nghiệp có vị trí rất quan trọng của nền kinh tế thế giới, đó là các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp Hoa Kỳ cũng như doanh nghiệp các nước khác luôn có nhiều sự lựa chọn và Việt Nam không hoàn toàn là điểm đến số một.
Do đó, Việt Nam phải chú ý đến sự phân luồng đầu tư.
Quan trọng hơn, cần có một cơ chế rõ ràng, chính sách kinh tế thu hút vượt trội.
Nếu nắm bắt được cơ hội, Việt Nam sẽ tiến lên rất mạnh về kinh tế.
Ngược lại, Việt Nam sẽ tụt hậu với ngay cả các quốc gia trong khu vực.